Mùa mưa bão năm 2019 được dự báo là sẽ có những diễn biến phức tạp, thậm chí là gây ra thiệt hại cho nhiều địa phương trên cả nước, nhất là ở một số tỉnh miền Trung đang tồn tại nhiều hồ chứa nước thủy lợi đã xuống cấp, phương án xả lũ chưa phù hợp với điều kiện thực tế.
Tại tỉnh Quảng Nam, để chuẩn bị cho mùa mưa bão năm 2019, thời gian qua, Ủy ban nhân dân tỉnh đã thường xuyên sửa chữa, nâng cấp và đồng thời triển khai các phương án dự phòng để có thể bảo đảm công tác vận hành các hồ chứa thủy lợi trên địa bàn được diễn ra an toàn.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Hàng năm, cứ vào mùa mưa lũ, người dân tại vùng hạ du của khu vực Hồ Phú Ninh lại lo lắng trước những thông tin về hồ thủy lợi này.
Điều tiết xả lũ có thể gây ngập lụt diện rộng.
Do đó, trước mùa mưa bão năm nay, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi Quảng Nam đã chuẩn bị các phương án dự phòng, bảo đảm công tác vận hành, điều tiết diễn ra an toàn, như đầu tư nguồn điện dự phòng và các dây cáp dự phòng.
Đặc biệt trong mùa mưa bão, tại các khu vực xả tràn sẽ cử lực lượng túc trực 24 trên 24, theo dõi và báo cáo tình hình kịp thời để có phương án xử lý nhanh nhất.
Cứ đến ngày 1 tháng 9 thì trên cụm thì thực hiện cái lệnh chỉ độ của cấp trên.
Trước hết là công tác kiểm tra các công trình như là các đập đìa cũng như tròn xả lũ, rồi tiếp đến là duy tu bổ dưỡng các cái máy móc thiết bị cơ khí cũng như những cái máy phát điện là để chuẩn bị cho cái công tác trong cái mùa mưa bão.
Qua rà soát trong năm 2019, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi Quảng Nam quản lý 17 hồ chứa thủy lợi, trong đó có 14 hồ chứa đã bị hư hỏng, xuống cấp.
Các hư hỏng chủ yếu rơi vào vết nứt ở thân đập, tràn xả lũ và bị thấm nước.
Sau khi kiểm tra, các đơn vị đã lập kế hoạch sửa chữa, khắc phục hư hỏng công trình, đồng thời chuẩn bị các phương án dự phòng cho các tình huống xấu nhất có thể xảy ra.
Trong quá trình kiểm tra sẽ phát hiện những cái hư hỏng, rồi những cái việc mà nó sẽ gây mất an toàn cho công trình trong quá trình mưa bão thì chúng tôi sẽ sửa chữa.
Bên cạnh đó là cũng đã chuẩn bị tình huống là cho trường hợp là trong quá trình mình vận hành tràn.
Thì nếu trường hợp xảy ra tình huống đứt.
Thì chúng ta sẽ dùng bằng thủ công, chúng ta kéo.
Cái cốp dự phòng thì chúng tôi cũng đã chuẩn bị, ở trong kho thì hiện nay cốp dự phòng có chuẩn bị.
Trường hợp mà đứt cáp mà tình huống nhanh nhất thì chúng ta có thể là thay cáp tại chỗ.
Ubnd tỉnh Quảng Nam yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi Quảng Nam.
Tiếp tục phối hợp với các địa phương liên quan tăng cường kiểm tra các vị trí sung yếu.
Đồng thời chuẩn bị các phương án dự phòng để ứng phó kịp thời tình huống bất trắc xảy ra.
Trong đó cần tăng cường công tác quan trắc, giám sát vận hành các đập, hồ chứa.
Nhằm nâng cao chất lượng vận hành, bảo đảm an toàn công trình và cuộc sống cư dân vùng hạ du.